Ngày 28 tháng 1, đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Cảng Quốc tế Long An tại xã Tân Tập, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Phát biểu tại chuyến thăm và làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực đề nghị bên cạnh các dịch vụ cảng đơn thuần, cảng quốc tế Long An cần quan tâm đầu tư cung cấp các dịch vụ trọn gói logistics mang đến những giá trị gia tăng cho khách hàng.
Đồng thời, Phó Thủ tướng Thường trực lưu ý trong thời gian tới, tỉnh Long An cần làm tốt công tác quy hoạch, thu hút nguồn lực đầu tư hạ tầng giao thông.
Phó Thủ tướng Thường trực cũng nhấn mạnh, Cảng quốc tế Long Thành hoàn thành và đi vào hoạt động không chỉ có giá trị về giao thương, vận chuyển hàng hóa, còn là một trong những điểm đến thu hút hấp dẫn về du lịch tàu biển.